một phần bạn đại gia đình
Là một dùng đầm phá có giá trị phong phú về môi trường thiên nhiên hoang dã, sinh thái.
Đa dạng sinh học, nằm gần cuối của vùng đất miền Tây Nam Bộ. Đầm Đông Hồ là một vùng đất ngập nước thuộc thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, với diện tích lên đến hơn 1.300 hecta.
Trong đó diện tích mặt nước lên tới 900 hectare, diện tích rừng ngập mặn hơn 200 hectare.
Còn lại là đất nuôi trồng thủy sản nằm tiếp giáp biên giới Việt Nam và Campuchia.
Đầm Đông Hồ vốn lấy nước từ các kênh nước ngọt như Giang Thành, Vĩnh Tế, Rạch Giá, Hà Tiên.
Điểm đặc biệt của đầm Đông Hồ là đầm ăn thông với cửa biển nên ảnh hưởng chế độ Nhật Triều của Vịnh Thái Lan.
Vì thế đầm Đông Hồ có nguồn sinh vật vô cùng phong phú và cũng là khu dự trữ sinh quyển của đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời nơi đây cũng là chốn mưu sinh.
Cho một bộ phận cư dân sinh sống quanh vùng.
Hệ sinh thái của đầm Đông Hồ rất là đa dạng và phong phú.
Duy nhất đầm Đông Hồ có cái.
Khu dân cư sinh sống trên đầm.
Thì hệ sinh thái của đầm không phải là một cái hệ sinh thái là biệt lập.
Mà nó là nó giao thoa giữa đầm, sông và cửa biển.
Tạo thành một cái thảm thực vật và cái rừng ngập mặn rất là phong phú.
Trên đầm Đông Hồ thì có trên là 140 loài là động vật, thực vật.
Và trên 76 loài là tôm cá các loại.
Thì tạo thành cái nguồn lợi thủy sản giúp cho người dân sinh sống trên cái khu dân cư Cừ Đức.
Theo nhiều tài liệu để lại, Đầm Đông Hồ là thắng cảnh thứ bảy được Tổng trấn Mạc Thiên Tích ca ngợi trong tập thơ Hà Tiên Thập Vịnh.
Tác phẩm ra đời cách đây hơn 3 thế kỷ.
Với tên gọi mỹ miều là Đông Hồ Ấn Nguyệt.
Thi sĩ Đông Hồ đã lý giải tên gọi này trong cuốn Văn học Hà Tiên rằng.
Đông Hồ nghĩa là hồ ở phía đông, Ấn Nguyệt là trăng in.
Khoảng giờ tuất đêm 16-17 âm lịch, dần trăng như ấn vàng, in bóng trên gương ngọc Hồ Đông.
Tương truyền cách đây hơn 3 thế kỷ, vào độ trăng tròn tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Tao đàn Chiêu Anh Cát tổ chức đêm hội trăng rằm. Các thi nhân cùng nhau thưởng trà vịnh nguyệt, thả hoa đăng sáng rực Hồ Đông.
Đây là tao đàn thứ hai và duy nhất ở miền Nam.
Cảnh đẹp bồng lai của đêm trăng quyền ảo trên mặt hồ đã làm say lòng biết bao tao nhân mặt khách.
Đến nay đã qua bao thế hệ, Đông Hồ vẫn còn mãi những dòng thơ.
Bên bờ hồ, đô thị Hà Tiên cùng cuộc sống thường ngày.
Của cư dân dọc những nhánh sông đang từng ngày phát triển.
Thành phố Hà Tiên như khoác lên mình chiếc áo mới với nhiều phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp.
Từ Hà Tiên muốn vào đầm Đông Hồ, chỉ có một cách duy nhất là đi bằng tàu hay giỏ lãi.
Trên hành trình, chúng ta sẽ thấy bên trái là núi Ngũ Hổ đứng nghiêm trang và trầm mặc.
Còn phía xa bên phải là dãy núi Tô.

Du khách nhận ra chiếc hồ như một ốc đảo nằm biệt lập với đất liền.
Thế nên đầm Đông Hồ vẫn là một thế giới gần như hoàn toàn cách biệt với nét đô thị hiện đại.
Hiện tại bao quanh diện tích mặt nước rộng lớn là nhiều tầng dừa nước mọc dọc theo các bãi bồi ngập trong nước.
chúng tôi đến khu dân cư có tên là cừ đức

này là khu phố năm thuộc phường đông hồ
này là khu phố năm thuộc phường đông hồ
Trên cồn nổi, tách biệt hoàn toàn với đất liền.

Muốn đến được đây, duy nhất đi bằng đường thủy.

Rồi mấy năm về sau là người ta mới làm lộ, làm đường nè, mới sạch sẽ vậy thôi.
Cuộc sống người dân Cừ Đức cũng gắn liền với đầm nước.
Bất kỳ ai đến đây lần đầu đều ấn tượng với rừng dừa nước xanh mơn.
Chẳng biết dừa nước đã có ở đây từ khi nào, nhưng từ thập niên 30 của thế kỷ 20, cư dân Cừ Đức đã trồng cây dừa nước thành rừng, với diện tích có lúc đến trên 300 hecta.
Hầu hết họ trồng để lấy nguyên liệu tại chỗ cho nghề chầm lá.
Chầm lá là một trong những nghề đầu tiên xuất hiện tại địa phương này.
Từ thập niên 90 trở về trước, thị trường tiêu thụ lá rất lớn, nên nhà nhà đều tập trung làm nghề lá.
Năm 2000, lũ nguồn dày lớn, nước dâng cao trên đầm Đông Hồ, nhấn chìm những hàng dừa nước.
Nguyên liệu không còn nên nghề cũng bị ngưng trệ hơn 10 năm.
Nhiều gia đình đã bỏ nghề vì miếng cơm manh áo.
Chàm lá là nghề truyền thống có thời gian trở thành nghề mưu sinh chính cho đại bộ phận cư dân Cừ Đức.
Tuy nhiên xưa nay không ai đổi đời hay phát triển cuộc sống được từ nghề này.
Riêng với những người còn gắn bó với nghề, một phần vì họ muốn giữ nghề xưa.
Phần vì công việc chầm lá khá nhẹ nhàng, ai cũng có thể làm được.
Những năm gần đây, hệ thống đê bao thủy lợi được đầu tư, nước lũ về hàng năm không còn lớn.
Người dân trồng lại dừa nước, khôi phục nghề truyền thống.
Tuy nhiên nhu cầu tiêu thụ lá trên thị trường không còn nhiều.
Nghề lá thu nhập bắp bên.
Hiện nay cừ Đức chỉ còn khoảng 10.
Hộ gia đình bám trụ với nghề làm lá.
Chằm lá này là hồi mấy chục năm kiểu như là xa xưa cũng như hồi ông bà mình tới giờ.
Rồi giờ cái tới đời mình làm chằm lá giờ cũng đông.
Giờ cũng như đó giờ nó chậm lá cũng nhiều.
Bây giờ cứ như bằng thu nhập nó ít quá đó rồi người ta đi nơi khác người ta làm, người ta mần.
Mình mần lá này thì một ngày cũng 200 ngàn.
Đổ lại chứ không có được nhiều.
Bên cạnh nghề truyền thống, cư dân Cừ Đức đã phát triển kinh tế nuôi trồng thủy hải sản.
Mô hình nuôi tôm cua quảng canh không ngừng được mở rộng, hiệu quả kinh tế cao.
Là nơi hội tụ của các nhánh sông kênh rạch, nên nhiều loài thủy sản cũng theo con nước về đầm trú ngụ, tạo nguồn sinh kế cho cư dân.
Tùy theo mùa nước mặn, ngọt mà các loài tôm cá khác nhau theo về.
Bao đời nay cư dân ở quanh vùng đa phần dựa vào đầm nước để mưu sinh bằng nghề đánh bắt với đa dạng loại hình ngư lưới cụ.
Theo những ngư dân ở địa phương thì thông thường cá tôm trong đầm nhiều nhất vào độ cuối tháng 11 cho đến tháng 5 âm lịch năm sau.
Thời điểm ấy, nước trên đầm Đông Hồ và hệ thống chi lưu ăn thông với sông Giang Thành có độ mặn cao, thuận lợi cho cá tôm sinh sản.
Tuy nhiên những năm gần đây, tình hình thủy sản nơi.

Đặt nò, có đặt rạp.
Những gì mà chúng ta cảm nhận được tại nơi này sẽ là khung cảnh trời nước, in hình bóng núi đẹp như tranh thủy mặc.
Đến đầm Đông Hồ Quang Sơ.
Du khách vẫn có thể dạo thuyền trên sông để quan sát cây dừa nước.
Bẻ quầy dừa nước mọc dày đặc để thưởng thức lớp thịt mát và ngọt thanh bên trong.
Nhiều người khác sẽ xem cách người nông dân nuôi tôm và cua trong các vuông tôm.
Nếu hứng thú, người ta vẫn có thể mua hải sản và nấu nướng tại chỗ.
Việc thưởng thức món ăn ngon trong khung cảnh miền quê yên bình quả thật tạo cảm giác thú vị.
Để thúc đẩy kinh tế của địa phương, nâng cao đời sống cho cư dân Cừ Đức.
Khai thác phát triển ngành du lịch.
Chính quyền địa phương đã và đang đưa những làng nghề truyền thống nuôi trồng thủy sản.
vào mô hình du lịch cộng đồng gắn với du lịch sinh thái trên đầm nước Đông Hồ.
Định hướng phát triển kinh tế du lịch cũng như là xây dựng các cái khu du lịch sinh thái cộng đồng.
Kết hợp hài hòa giữa doanh nghiệp.
Người dân, nhà nước và việc bảo tồn cái thiên nhiên, bảo vệ cái môi trường sinh thái ngập mặn.
Cũng là cái khu dự trữ sinh quyển của tỉnh Kiên Giang, đảm bảo giữ vững cái an ninh quốc phòng vùng biên giới.
Ở ven đô, nhưng điều kiện tự nhiên đầm Đông Hồ còn rất quan.
Khí hậu thuận lợi, nguồn thức ăn dồi dào, tạo môi trường sống cho nhiều loài động.

Thực vật đa dạng và độc đáo. Đầm Đông Hồ là một điểm nhấn quan trọng trong hệ thống đầm phá ven biển.

Hòa mình vào không gian thiên nhiên.
Nơi đất lành chim đậu.
Cảm giác như cơ thể được thải đi phần nào.
Những bụi bẩn nơi đô thị.
Khu du lịch sinh thái Lâm Cường.
Đang được đầu tư xây dựng.
Dự án chưa hoàn thiện.
Nhưng đã thu hút nhiều du khách.
Bởi trong thời đại công nghiệp hóa nông thôn.
Không gian xanh yên ả của làng quê.
Dần bị thu hẹp.
Nên nhu cầu tìm về với thiên nhiên của người dân.
Ngày càng tăng cao. Mỗi thứ bảy chủ nhật là.
Vô đây khoảng 50-60 người, ngày thứ Bảy Chủ nhật. Có khi thì 30-40 người có, rồi 50-60 người có, khi 70-80.
Người luôn. Dạ. Ta thích nhất là ăn tôm cua, tại mình ở đây là hải sản quý nhất là tôm cua, ta vô đây là thích ăn tôm cua thiên nhiên á chị. Mình nuôi quảng canh.
Nhiên, ăn đồ thiên nhiên, đồ vườn, vườn rau đồ người ta cũng rất thích á. Nhiều người đi du lịch Hà Tiên.
Tìm về đầm Đông Hồ.
Để khám phá sự đa dạng sinh học ở đây.
Với những nhà khoa học.
Thì đây chính là hàng rào thực vật tự nhiên.
Rất có giá trị.
Có vai trò trong việc mở rộng đất liền.
Và là nơi trú ngụ của rất nhiều loài động vật.
Trong thời kỳ biến đổi khí hậu này.
Thì điều này càng có giá trị.
Với những người dân ở thành thị.
những khu du lịch hà tiên
Sinh thái như thế này.
Sẽ là nơi để họ trải nghiệm.
Với cuộc sống nhà nông điền giả.
Còn người dân ở nông thôn.
Họ đến nơi này như để tìm lại hồn cốt của quê hương.
Cảm nhận là cái thiên nhiên ở đây rất là hoang sơ.
Nói chung là thích hợp với những người.
Mà mình ở đô thị mình vào đây.
Mình muốn giải trí, câu cá như anh như này.
Rồi mình vui chơi với nhau.
rồi chào đại gia đình
và chào đại gia đình
rồi chào đại gia đình
và anh em hôm nay cũng là ngày hai mươi tháng mười
Ngày phụ nữ.
Thì mấy anh cũng đoàn kết hợp vô với mấy chị em phụ nữ đây vui chơi.
Nói chung là không gian ở đây rất là hoang sơ và đẹp.
Nói chung ở đây còn nhiều cái để mình cải tạo lại.
Mình xây dựng thêm thì nó còn đẹp nữa.
Nhiều người, nhiều khách du lịch sẽ đến hơn nữa.
Và anh đi lần này thấy cũng rất là thích thú.
Sau chắc anh sẽ ghé nhiều lần nữa, mình sẽ quay vô nhiều lần nữa.
Với những định hướng dự án phát triển kinh tế cộng đồng.
Rồi đây xóm dân cư tách biệt nằm giữa đầm nước Đông Hồ này sẽ được chuyển mình thoát quê lên chợ.
Tuy nhiên, trách nhiệm chung của chúng ta là khai thác phải đi đôi với bảo tồn, tái tạo.
Để đảm bảo được sự đa dạng nguồn lợi thiên nhiên đầm nước.
Tạo nguồn sinh kế bền dững cho cư dân nơi này.